Tại tỉnh Quảng Ngãi, dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc đang lây lan nhanh trên diện rộng.
Và chưa có dấu hiệu dừng lại, cho dù ngành thú y và chính quyền các địa phương đã triển khai.
Nhiều biện pháp để dập dịch, không tiêm phòng, đồng thời vận chuyển, giết mổ, buôn bán gia súc tràn lan.
Đây là những nguyên nhân khiến dịch bệnh lan nhanh và khó kiểm soát như hiện nay tại địa phương này.
Những ngày qua liên tục các đàn trâu bò của các hộ chăn nuôi ở xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa.
Bị bệnh lở mồm long móng. Toàn xã có trên 130 con bò của 70 hộ đã bị bệnh.
Tiếp sau dịch tả lợn châu Phi hồi cuối năm ngoái, nay dịch lở mồm long móng xuất hiện trên cả đàn trâu.
Bò và lợn. Điều này càng khiến người dân lo lắng trước nguy cơ dịch chồng dịch và lan rộng khó kiểm soát. Tất cả trong làng này cứ bán con này rồi đi tới chỗ đại lý đó mua con khác về nuôi, mua nhỏ nuôi lớn bán, kiếm đồng rồi vậy thôi. Cho nên là không có đi kiếm cái bò chuồng mà mua nó không ra đâu. Tới cái trang.
Đến thời điểm này, dịch bệnh lở mồm long móng đã lan rộng ra địa bàn 52 xã thuộc 6 huyện, thành phố.
Với 2.600 con gia súc bị mắc bệnh. Mặc dù ngành chăn nuôi tỉnh Quảng Ngãi đã cấp gần 18.000 liều vaccine.
Và 13 lít hóa chất hỗ trợ các địa phương khống chế, bao vây dập dịch. Tuy nhiên, số lượng gia súc bị bệnh vẫn tăng.
Nguyên nhân được cho là tình trạng buôn bán, vận chuyển, giết mổ không được quản lý chặt chẽ.
Hầu hết các hộ dân mua bán giống gia súc không bảo đảm chất lượng.
Các lò mổ tự phát làm lây lan nhanh dịch lở mồm long móng. Dịch tễ là những nơi mà mua bán, điểm giết mổ và những nơi mua bán bò về nuôi là những điểm, những nơi đem ở nơi khác đem về là lây lan trên địa bàn chính. Còn những
Theo khuyến cáo của ngành chức năng.
Thời tiết giao mùa, khả năng xảy ra dịch và lan rộng nếu không kiểm soát được nguồn, nguy cơ nhiễm cho đàn gia súc.
Vì vậy, cùng với việc bao vây dập dịch, tỉnh Quảng Ngãi cần kiểm soát tái đàn, tránh dịch lây lan hơn nữa.